Sáng nay 26 tháng 10, Trường Đại học Kinh tế Quốc dân đã tổ chức hội thảo khoa học với chủ đề.
Đại học Kinh tế Quốc dân đóng góp xây dựng văn kiện Đại hội Đảng, lựa chọn để phát triển.
Hội thảo nhằm triển khai góp ý 6 chuyên đề phục vụ xây dựng chiến lược 10 năm 2021-2025.
Và kế hoạch 5 năm 2021-2025 của Tiểu ban Kinh tế Xã hội Đại hội Đảng lần thứ 13.
Dự và chủ trì có giáo sư tiến sĩ Vương Đình Huệ, Ủy viên Bộ Chính trị, Phó Thủ tướng Chính phủ.
Và lãnh đạo Hội đồng trường, Ban giám hiệu Đại học Kinh tế Quốc dân.
Cùng sự hội thảo còn có đại diện các ban bộ ngành trung ương.
Ủy ban của Quốc hội và các chuyên gia kinh tế hàng đầu trong nước.
Các đại biểu nhận định Việt Nam đang nằm ở mức cận giữa của các nước phát triển.
Ở trình độ thu nhập trung bình thấp.
Vì vậy, góp ý vào 6 chuyên đề, các chuyên gia đề xuất mục tiêu đến năm hai nghìn.
Kinh tế của Việt Nam sẽ đạt khoảng 7 bảy 2 trên một năm, dựa trên bốn động lực tăng trưởng.
Đó là khu vực tư nhân đổi mới, vị thế của Việt Nam trong chuỗi giá trị toàn cầu.
Nguồn nhân lực và đẩy mạnh khoa học công nghệ cao.
Phó Thủ tướng đề nghị Trường Đại học Kinh tế Quốc dân và các nhà khoa học tập trung.
Nghiên cứu rõ 8 mối quan hệ lớn trong cương lĩnh xây dựng đất nước.
Trong thời kỳ quá độ lên chủ nghĩa xã hội, gồm quan hệ giữa đổi mới, ổn định và phát triển.
Đổi mới kinh tế và đổi mới chính trị, giữa độc lập, tự chủ và hội nhập quốc tế.
Giữa đảng lãnh đạo, nhà nước quản lý, nhân dân làm chủ.
Đảng, Nhà nước đang tiếp tục tham vấn ý kiến đóng góp rộng rãi của các chuyên gia kinh tế.
Các tổ chức kinh tế quốc tế để góp phần xây dựng và hoàn thiện tốt nhất văn kiện Đại hội Đảng lần thứ 13.